Thực hiện mô hình công tác dân vận, cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
2 năm qua, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển đã triển khai nhiều hoạt động dân vận.
Hỗ trợ cho ngư dân, nhân dân vùng biển đảo.
Các hoạt động ý nghĩa này đã giúp cho gắn kết chặt chẽ tình quân dân, giúp ngư dân vững tin vươn khơi.
Chương trình Cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân đã huấn luyện kỹ năng sơ cấp cứu người bị đuối nước.
Cho 185 lượt ngư dân, tổ chức cho 250 lượt học sinh các trường trung học cơ sở.
Thi tìm hiểu kiến thức về biển đảo, truyền thống địa phương.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát biển thăm tặng quà cho 396 gia đình chính sách.
Ngư dân nghèo, học sinh nghèo học giỏi, tặng cờ tổ quốc, áo phao cho ngư dân.
Khám và cấp thuốc miễn phí cho hơn 400 người nghèo hải đảo, ngư dân hành nghề.
Mô hình công tác dân vận, cảnh sát biển đồng hành với ngư dân đã góp phần tạo sự đồng thuận cao.
Sự ủng hộ tích cực của cấp ủy, chính quyền và ngư dân các địa phương trong vùng biển quản lý.
Tham gia bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.